Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, người ta thường nói hổ dữ không ăn thịt con.
Song có những người lại ra tay với chính khúc ruột của mình.
Để rồi nước mắt ân hận chảy ngược theo họ suốt quãng đời còn lại.
Kẻ tù người tội, người day dứt phía sau song sắt kia đã quá muộn màng.
Bản án của pháp luật đã được đưa ra.
Nhưng có lẽ bản án lương tâm với họ mới chính là thứ giày vò họ từng ngày.
Nơi phòng giam lạnh lẽo, những người làm cha, làm mẹ kia.
Nghĩ gì sau khi tước đoạt quyền sống của những sinh linh bé bỏng chỉ để trả thù nhau?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Một ngày cuối tháng 5 năm.
Báo giới đồng loạt đưa tin về vụ tự thiêu của người mẹ trẻ cùng đứa con gái.
Xăng đã biến họ thành ngọn đuốc sống.
Nhưng người mẹ không chết.
Chỉ đứa trẻ là phải lìa đời.
Đã nhiều tháng nay, nhà bà Nguyễn Thị Gia, xã Tân Hiệp, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn bao trùm bầu không khí đau thương.
Bên bàn thờ là di ảnh bé Nguyễn Như Ý.
Với đôi mắt trong veo, khuôn mặt tròn trịa, trắng trẻo khi mới tròn 2 tuổi.
Bà Gia vẫn chưa hết bàng hoàng.
Bởi sự ra đi của đứa cháu ngoại.
Càng không thể tin vào.
Sự thật khủng khiếp là người gây ra cái chết thương tâm ấy.
Chính là mẹ ruột của bé, con gái của bà.
Hồi nhỏ trừ là anh đẻ ra là vợ chồng tôi nuôi, không khi nào mà rớt rồi mẹ về cũng không ngủ với mẹ nó.
Nó cũng là con ngủ với ngủ lên ngủ với ngủ. Nay bữa nay cháu ra đi rồi gia đình tôi rất là thương cháu mà trừ con thì vô tình thôi, nhưng mà bây giờ con tù tội cũng tội cho nó.
Ông Trần Đức, ba ruột của chị Hương kể lại.
Trưa ngày 30 tháng 5, Hương chở bé Ý đi mua căn xăng.
Rồi đưa ra một lô cao su ở ấp 6, xã Tân Hiệp.
Và gọi điện cho chồng, nói là hai mẹ con sẽ cùng chết.
Nếu Quốc còn lăng nhăng với người khác.
Sau đó, Quốc gọi về cho ông.
Nói lại sự việc kêu ra cứu Hương.
Rồi nhắn tin bảo Hương muốn làm gì thì làm.
Khi ông Đức và Quốc ra đến nơi.
Thì thấy Hương một tay cầm hộp quẹt.
Một tay ôm bé ý.
Lúc đó đã ướt vì xăng.
Quốc lao vào giằng co.
Lời qua tiếng lại với vợ để khuyên ngăn.
Thế nhưng trong lúc đôi co.
Vô tình hộp lửa bị bật cháy.
Và xăng nhanh chóng bốc lửa lên người của hai mẹ con.
Mọi người vội chạy vào dập lửa.
Tuy nhiên trời nắng và xăng cháy rất nhanh.
Nên đến khi dập được lửa.
Thì bé Ý đã bị bỏng quá nặng.
Còn Trần Thị Diễm Hương, 24 tuổi.
Bị bỏng nặng ở tay trái và bên mặt.
Mỗi khi tỉnh dậy, nói được đôi ba câu.
Là Hương luôn miệng hỏi về con.
Nhưng suốt thời gian nằm viện điều trị.
Người nhà không dám nói ra sự thật đau lòng về cháu Ý.
Tuổi, cuộc đời của Hương đã rẽ sang một ngã khác.
Bản án phải trả cho luật pháp thì chưa phải nặng nề.
Nhưng bản án lương tâm thì biết đến bao giờ tha thứ cho người mẹ.
Đã tự tay cướp đi mạng sống của đứa con mà mình đã đứt ruột sinh ra.
Sinh sản vốn là quyền năng của muôn loài.
Loài người cũng vậy.
Nhưng lại có những người sinh đẻ không hề dễ dàng.
Họ nằm trong số những người phụ nữ được cho là bất hạnh.
Đó là điều mà không một bác sĩ nào ở khoa sản muốn thông báo cho bệnh nhân của mình.
Những phụ nữ hiếm muộn thì may mắn hơn.
Họ có phần trăm nào đó để hy vọng.
Nhưng trước tiên họ phải vượt qua được cú sốc tinh thần.
Phải có tình yêu thương từ người chồng.
Để dũng cảm, đối mặt và sát cánh cùng nhau trong hành trình kiếm con sắp tới.
Điều này nghe có vẻ đơn giản.
Nhưng không phải ai cũng làm được.
Thế mới có chuyện không ít người lén lút có con với người khác.
Gây ra bao bi kịch gia đình.
Những ai ác ý vẫn có câu.
Cây độc không trái, gái độc không con.
Đó là một trong những khó khăn khôn tả của những người hiếm muộn.
Nếu vượt qua được miệng lưỡi thế gian như thế.
Còn phải tiếp tục trải qua những áp lực nối dõi tông đường.
Và cả sự thiếu vắng tiếng con trẻ trong đời sống gia đình.
Và rất nhiều cám dỗ khiến người chồng dễ sa ngã.
Thì những người phụ nữ này mới có đủ sức mạnh.
Theo đuổi phác đồ điều trị tăng thêm hy vọng làm mẹ cho chính mình.
Thứ hy vọng kéo dài vô thời hạn.
Có thể tính bằng tháng, bằng năm.
Song cũng có khi kéo dài suốt cả cuộc đời của một người phụ nữ.
Nguyễn Thị Mỹ Linh, sinh năm 1974.
Trú tại phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Không nằm trong số những người phụ nữ vô sinh hiếm muộn hay là bất hạnh đấy.
Sinh ra trong một gia đình nghèo.
Từ nhỏ đến lớn cô luôn là người con ngoan hiền.
Biết chăm lo cho người thân.
Đến tuổi cập kê.
Cô quen biết và đem lòng yêu thương Nguyễn Trọng Trí.
Sinh năm 1973.
Anh Trí sinh ra trong một gia đình nề nếp.
Nhưng lại ham chơi.
Nên sớm rơi vào con đường nghiện ngập.
Cha mẹ Linh biết khá rõ về người yêu của con.
Nên ra sức ngăn cấm.
Nhưng cuối cùng, bằng tình yêu và sự quyết tâm.
Đôi trẻ cũng thuyết phục được gia đình để nên duyên vợ chồng.
Ngay sau đó, để chứng minh sự tu tỉnh của mình.
Trí chấp nhận bước vào trung tâm cai nghiện.
Linh vui mừng khôn xiết.
Và càng hạnh phúc hơn.
Khi hạ sinh được một cậu con trai đầu lòng.
Rất kháu khỉnh.
Trí ra trại thì làm nghề sửa xe.
Tiền kiếm được không nhiều.
Nhưng Linh vẫn cố gắng chắt bóp chi tiêu.
Để được ở nhà chăm sóc con.
Dọn dẹp, lo cơm nước.
Tổ ấm của một cặp vợ chồng trẻ.
Tưởng thế là viên mãn.
Nhưng sóng gió bắt đầu ập đến.
Khi Linh phát hiện ra.
Trí ngoại tình với người phụ nữ khác.
Mọi thứ trong cô bỗng chốc đổ vỡ.
Cô quyết định viết đơn ly hôn.
Nhưng Trí xoa dịu sự tức giận của vợ.
Bằng cách xin tha thứ.
Và hứa sẽ không tái phạm.
Khi đó tình cảm đối với chồng.
Vẫn còn quá lớn.
Linh chấp nhận lời xin lỗi.
Với hy vọng rằng chồng sẽ thay đổi.
Hạnh phúc lại trở về.
Bên người phụ nữ.
Trong khoảng thời gian này.
Chị lại mang thai.
Và sinh được một bé gái dễ thương, xinh đẹp.
Một tổ ấm có nếp, có tẻ.
Vốn là ước vọng của bao cặp vợ chồng.
Nhưng Trí dường như.
Thấy chưa đủ.
Để làm nên hạnh phúc.
Bước chệnh choạng theo sự dắt lối của ma men.
Cộng với những mối quan hệ.
Ngoài hôn nhân.
Trí ngày càng trở nên thô lỗ, cục cằn.
Mỗi khi say xỉn.
Anh lại về nhà tìm cách gây gỗ với vợ.
Trong suốt một thời gian dài.
Linh phải chịu đựng.
Những lời đay nghiến của chồng.
Khiến cô bị trầm cảm. Thì nó buồn từ lâu rồi mà nó lục đục nó không có nói. Cái điều thứ nhất là vấn đề chồng nó cũng có một cái nhiều cái nhiều chính mình đàn ông mình thấy cũng bực mình mà mình thấy xã hội này nó có nhiều cái nó hơn như này nữa thì mình cũng cho qua thôi, chứ nó đúng tại nhà thì nó không có la, hai vợ chồng ở nhà không bao giờ cãi, có mình nó không có cãi, nhưng mà việc nó làm thì nó làm mình làm cha làm mẹ.
Quá mù ra mưa.
Ngày 3 tháng 6 năm 2000.
Linh viết cho cha mẹ và chồng.
Một lá thư tuyệt mệnh.
Và đi mua 300 viên thuốc cảm.
Với ý định tự giải thoát cho chính mình.
Tối cùng ngày.
Cô định uống thuốc tự tử.
Thì đứa con gái lại bị sốt.
Người mẹ thấy con như vậy.
Nên cất thuốc vào trong hộp.
Hai hôm sau đêm đã khuya.
Trí đi nhậu không về.
Linh gọi điện mãi.
Nhưng chồng vẫn không trả lời.
Trong một cuộc điện thoại khác.
Bỗng dưng điện thoại của Trí.
Phát lên tiếng trả lời.
Nhưng không phải là tiếng của chồng.
Nỗi uất nghẹn dâng lên.
Linh lại nảy sinh ý định tự sát.
Tại vì nhiều lúc mình suy nghĩ chưa có tới chị.
Buồn quá rồi.
Không biết tâm sự với ai.
Em cũng không muốn ba má em phải vì em mà buồn.
Cho nên em nghĩ rồi chết là hết thôi.
Nhưng mà nhiều khi cái số mình nó không muốn chết mà chết không có được.
Giờ sự việc nó như vậy thì em cũng không biết phải như thế nào.
Trong vô thức.
Linh ngồi dậy.
Đưa tay bóp cổ con.
Chỉ đến khi thấy đứa con gái không còn cử động.
Linh mới nằm sang một bên.
Chừng nửa đêm.
Trí phát hiện vợ nói sảng.
Nên lay dậy nhưng không được.
Nhìn sang đứa con nhỏ.
Anh hoảng hồn.
Khi thấy máu đã trào ra ở miệng.
Ngay lập tức.
Trí đưa cả vợ và con đi cấp cứu.
Tuy nhiên do sức quá yếu.
Nên cô con gái nhỏ.
Đã tử vong.
Riêng Linh nhờ sự cứu giúp của bác sĩ.
Nên muốn chết mà bất thành.
Trong trường hợp khó khăn.
Hiếm muộn đường con cái.
Phải vượt qua vô số rào cản.
Mới có được kết quả đầu tiên.
Là thụ thai.
Thì hành trình 9 tháng 10 ngày.
Vẫn còn là cả một chặng đường.
Ít khi nào bằng phẳng.
Những con số thống kê cho thấy.
Những năm gần đây.
Tỷ lệ vô sinh hiếm muộn.
Và sảy thai tăng liên tiếp.
Nghĩa là quyền sinh đối với một số không ít người.
Ngày càng khó thực hiện.
Sản bệnh là một cái thể.
Rất là đặc biệt trong ngành sản.
Tức là người phụ nữ.
Có bệnh hoặc là em bé có bệnh.
Thì thuộc nhóm sản bệnh.
Như vậy tức là.
Chúng ta đều biết rằng.
Đây là những cái.
Người phụ nữ.
Hết sức khó khăn.
Trong công tác sinh nở.
Cho nên là sản bệnh.
Là một trong những lĩnh vực.
Cực kỳ khó.
Và có rất nhiều biến chứng.
Đây là những cái.
Mà nó tạo ra áp lực.
Áp lực từ phía người nhà.
Áp lực từ phía người bệnh.
Và áp lực.
Chính công việc.
Của những người thầy thuốc.
Mà tham gia công tác.
Theo dõi những bệnh nhân sản bệnh.
Chị Đỗ Thị Hương.
Ở Thái Bình.
Đã gần 10 năm.
Đây là lần thứ năm.
Chị Hương mang thai.
Nhưng đến giờ.
Vợ chồng chị.
Vẫn chưa có một mụn con nào.
Em thì nó.
Kiểu khó khăn mấy lần rồi.
Nó cứ tầm.
Nó lại hỏng mất.
Của em ngày xưa.
Trước đẻ đứa thứ hai.
Nó bị rách cổ tử cung.
Nên là vừa rồi.
Khâu phải nhờ.
Các bác ở bên Sản 2.
Các bác ấy khâu cho.
Là một trường hợp đặc biệt.
Chúng tôi nhập cho chị nhập viện.
Bởi vì chị lo lắng.
Nhập viện.
Đến 32 tuần.
Thì có lần 33 tuần.
Con nó chết.
Sang 33 tuần.
Chị lại rất sợ.
Thế chị bây giờ.
Xin muốn lấy thai ra.
Đây là cái câu hỏi rất khó.
ba mươi hai tuần mà lấy ra
Thì em bé rất non.
Nhưng kéo dài.
Đến 3 tuần.
Liệu nó có giống đứa trước không?
Thì đấy là cái câu hỏi.
Để phòng tránh sảy thai.
Ngay từ khi biết mình có bầu.
Chị Hương đã xin vào viện nằm.
Tính từ đó đến nay.
Đã 5 tháng.
Phòng bệnh này.
Trở thành nhà của chị.
Nói là nhà theo nghĩa thân thương.
Chứ xét ở một khía cạnh nào đó.
Nó cũng không khác phòng giam là mấy.
Bởi căn phòng rộng.
Chưa đầy 20 m hai.
Mà có đến cả chục con người.
Lại toàn bà chữa kềnh càng.
Một giường hai bà nằm.
Tráo trở đầu đuôi.
Giờ nào việc nấy.
Theo quy định của bệnh viện.
Thăm gặp người thân.
Cũng phải có thời điểm.
Thế mà giữa cái nắng như thiêu của mùa hè.
Chẳng ai bắt ép.
Mà họ vẫn âm thầm bám trụ.
Ngoại trừ một số bà bầu khỏe mạnh.
Vài lần trong ngày.
Bước chân ra khỏi phòng để đi vệ sinh.
Còn lại 24 trên 7.
Ngày đêm trong tuần.
Họ ăn ngủ, sinh hoạt tại chỗ.
Người phụ nữ này.
Thì đã vượt qua vô vàn rào cản.
Mới có được kết quả đầu tiên.
Là thụ thai.
Nhưng chặng đường mang thai 9 tháng 10 ngày.
Cũng không bằng phẳng.
Người chồng thương vợ.
Nhưng cũng chỉ biết động viên.
Những người đã từng nằm viện.
Đã từng đùa nhau rằng.
Nếu sau này.
Những đứa con của họ mà hư hỏng.
Thì sẽ cho chúng vào khoa này sống thử.
Để biết mẹ chúng đã phải trải qua.
Để có thể sinh ra chúng.
Đây được coi là việc vệ sinh cá nhân.
Của bà bầu này.
Chỉ đúng một cái khăn mặt.
Đã được nhúng nước.
Người chồng còn không dám mạnh tay.
Vì sợ việc tác động vào mạch máu.
Ở da quanh vùng đầu.
Sẽ gây xuất huyết, động thai.
Còn đây là khát vọng duy nhất.
Khát vọng đến cháy bỏng.
Mỏi mòn của chị Phú, chị Hương.
Cũng như bất kỳ ai khác.
Đã bước chân vào khoa này.
Nếu vào trang Google.
Và gõ thử dòng chữ.
Giận chồng giết con.
Thì trong 0,25 giây.
Sẽ có 3.500.000 kết quả liên quan.
Trong đó vô vàn trường hợp vì giận chồng.
Người mẹ đang tâm.
Sát hại đứa con của mình.
Đa phần trong số họ có ý định.
Chết cùng con.
Nào là cho con uống thuốc sâu.
Nào là treo cổ con trước.
Rồi đến mình.
Nhưng cũng có những trường hợp hại con.
Chỉ để trả thù chồng.
Gần đây nhất.
Là vụ một người mẹ ở Vĩnh Phúc.
Đã chém liên tiếp nhiều nhát.
Vào cậu con trai 8 tuổi.
Vì nghe tin chồng lấy vợ bé.
Phải chăng khi kết hôn?
Người ta chỉ nghĩ đến việc sinh con đẻ cái.
Để gắn bó tình cảm vợ chồng.
Nên đến khi vợ chồng có chuyện.
Thì họ đem con ra xử.
Hoặc bắt con chết cùng.
Để làm tăng thêm mức độ đau khổ.
Cho đối phương.
Dù có vì lý do gì.
Có ngụy biện rằng.
Những người mẹ đó.
Chỉ vì lo cho đứa con còn lại trên đời.
Sau khi mình chết.
Thì sẽ không còn có người chăm sóc.
Thì cũng không thể bào chữa cho kết cục.
Ăn thịt con.
Của những người mẹ mù quáng ấy.
Nông nổi mà nó không, nó thiếu cái suy nghĩ mà trong đó thì nói chung là nó chẳng qua là.
Cái gì nó bắt buộc.
Bắt buộc cái con tôi.
Nó là nó xui khiến vậy.
Chứ còn không có cái ý.
Bức xúc quý vị.
Cái lương tâm nó chứ không có cái ý định mình mà.
Mà đem con mà đi ra làm những cái chuyện như thế.
Có gì đó nhà nước xem xét.
Khoan hồng hoặc là cái gì đó cho con tôi.
Được đâu được nhào thôi.
Chứ còn có cái điều đó là điều.
Tha thiết của tôi.
Sáng nào em cũng đọc kinh.
Em chỉ cầu nguyện sao cho con em được siêu thoát thôi.
Giống như là số không phải con của mình bây giờ.
Cho nó siêu thoát đi.
Cho mẹ rước về trời.
Vậy em cứ nghĩ vậy thôi.
Em cũng xin lỗi con em.
Em không có lo được gì cho nó.
Đã tạo ra mà không có.
Không có lo được cho con.
Mà còn giết con.
Em đau lòng lắm.
Em chỉ mong con em nó tha thứ cho em thôi.
Cộng đồng mạng truyền nhau.
Đọc bức thư của một nữ.
Gửi cho cô con gái của mình.
Nhân ngày sinh nhật tròn 8 tuổi.
Tiêu đề của bức thư là một lời nhắn nhủ.
Hãy yêu chính mình.
Trong đó người mẹ chỉ dạy cho con.
Rất nhiều cách.
Để bước thoát khỏi những khuôn mẫu.
Sự lệ thuộc.
Nhằm mục tiêu cao nhất.
Là tận hưởng cuộc sống.
Và yêu lấy chính mình.
Xưa nay người phụ nữ.
Chỉ thường hay được nhắc.
với tình yêu của con
Tình yêu thương chồng con vô bờ bến.
Hay cùng lắm là yêu mẹ yêu cha.
Yêu bạn bè đồng loại.
Ít ai nhắc đến việc.
Phải yêu chính mình.
Bởi nói đến phụ nữ.
Nhất là phụ nữ Á Đông.
Là sự hy sinh.
Là lệ thuộc.
Nhưng hy sinh đến mức quên mình.
Lệ thuộc đến mức lụy tình.
Đến mức vì chồng không yêu thương.
Không tử tế như mình mong muốn.
Là lập tức tìm đến cái chết.
Thì quả là đáng sợ.
Những tưởng hạnh phúc sẽ là vĩnh cửu.
Vậy mà bất hạnh bất ngờ.
Ập xuống cặp vợ chồng trẻ.
Cao Thị Bình, Lê Vạn Vụ.
Khi đứa con trai đầu lòng của họ.
Với bệnh não bẩm sinh.
Đưa con đi chạy chữa hết bệnh viện này.
Sang bệnh viện khác.
Nhưng con vẫn đặt đâu nằm đấy.
Kinh tế gia đình Bình dần rơi vào khó khăn.
Con tàn tật lại túng thiếu.
Khiến hai vợ chồng buồn chán.
Và bắt đầu phát sinh mâu thuẫn.
Rồi Bình sinh cháu thứ hai.
Bé Lê Vạn Dũng chào đời khỏe mạnh.
Nhưng cuộc sống gia đình cũng chẳng được cải thiện.
Chồng Bình lên thành phố.

Không quan tâm đỡ đần được vợ con.
Trong khi ấy.
Những mâu thuẫn cơm không lành, canh không ngọt.
Vẫn liên tục kéo dài.
Kinh tế túng thiếu nợ nần.
Càng khiến cho cuộc sống của họ.
Trở nên nặng nề, mù mịt.
Tưởng như không có ngày mai.
Khi cuộc sống hiện tại rơi vào bế tắc.
Lẽ thường người ta hay vinh vào niềm hy vọng ở tâm linh.
Những lời phán đoán rất vô tình.
Không có căn cứ từ những người thầy bói.
Đôi khi lại có sức mạnh.
Tạo thành những biến cố dữ dội.
Làm thay đổi toàn bộ cuộc đời của một con người.
Và Bình đã rơi vào trường hợp như thế.
Bầu trời sụp đổ dưới chân của Bình.
Khi thầy bói phán rằng.
Tương lai cô rồi sẽ chẳng đi đến đâu.
Thậm chí còn mờ mịt hơn hiện tại.
Bởi bé Dũng con cô.
Rồi cũng sẽ tật nguyền như người anh bất hạnh của nó.
Nó.
Đúng lúc Bình đang hoang mang về tương lai.
Thì hai vợ chồng lại xảy ra cãi cọ về chuyện tiền bạc.
Hai vợ chồng thách nhau ly dị.
Rồi thách nhau chết.
Không ai ngờ rằng.
Đó lại là giọt nước làm tràn ly.
Tương lai như vậy thì sống để làm gì?
Khi ấy Bình đã nghĩ.
Chỉ có cái chết mới là lối thoát của mình.
Nhưng cô chết đi.
Thì ai sẽ nuôi con cô?
Trong dòng suy nghĩ mong muội ấy.
Như ma xui, quỷ khiến.
Bình đã có một quyết định khó tin.
Là đưa con chết theo mình.
Thế là Bình đã sát hại bé Lê Vạn Dũng.
Rồi sau đó tự tử.
Đau đớn thay.
Con Bình chết oan uổng.
Nhưng bệnh thì không chết.
thật sự ra là bình chết ăn uổng nhưng bình thì không chết

Nói đúng là em cũng chẳng.
Thiết gì cả.
Mình chỉ muốn.
Tìm cho mình một.
Cái lối thoát nào đấy.
Bình không xứng đáng để làm mẹ.
Hổ dữ còn không ăn thịt con.
Nhưng không phải Bình không thương con.
Có người mẹ nào dứt ruột đẻ con ra.
Mà lại không biết xót thương cho giọt máu của chính mình.
Nhưng quay cuồng.
Điên đảo trong mông muội.
Chỉ một phút mù quáng.
Người mẹ ấy đã tước đi mạng sống của đứa con.
Mà mình đã đứt ruột đẻ ra.
Và cũng tự tước đoạt đi quyền làm mẹ của chính mình.
bụi sát ở trại giam sâu đá
bụi sát ở trại giam sâu đá

Cao Thị Bình cũng như bao phạm nhân khác.
Bắt đầu công việc lao động.
Cho một ngày cải tạo mới.
Hình ảnh đứa trẻ được ôm ấp trong vòng tay của mẹ.
Trước khi giao cho người trông trẻ.
Trong buổi sớm mai.
Ngày nào cũng ám ảnh Bình.
Bình cũng đã từng có những phút giây ôm ấp con trong vòng tay như thế.
Giờ đây, chỉ một tiếng trẻ cười hay trẻ khóc.
Vô tình lại như một nhát dao.
Cứa vào tâm can của mình.
Bình đã đem con của mình.
Đến với cuộc sống này.
Rồi lại tự tay mình.
Tước đoạt đi cuộc sống ấy của con.
Nỗi đau tận cùng của một kiếp người.
Nhưng nỗi đau ấy không chỉ mình Bình gánh chịu.
Nó còn là nỗi đau.
Của những người ở lại nơi mái nhà.
Và làng quê mà Bình đã gây ra tội ác.
Là cha mẹ.
Là đứa con trai tật nguyền của mình.
Dù họ có tha thứ cho mình hay không.
Thì nỗi đau vẫn còn đó.
chúng con đó
Chất chứa nơi tận cùng trái tim.
Tường rêu phong mái ngói cũ đó.
Là ngôi nhà của bà Nguyễn Thị Khoa.
Mẹ chồng của nạn nhân Cao Thị Bình.
Và đứa con trai tật nguyền của chị.
Cháu Lê.

Đáng lẽ ra ở độ tuổi này.
Cháu đã có thể cắp sách đến trường.
Tập đọc, tập viết.
Nhưng cậu bé này vẫn chỉ như một đứa trẻ.
Lên hai lên.
Bà biết là vậy là phổi thì tí là nhỉ, tí là nhỉ. Phổi tay.
Quan họ.
Phần hở thì.
Đây này, đi này, đi này. Đi đi đi đi đi. À đấy, bộ bộ.
Bà Nguyễn Thị Khoa.
Năm nay 63 tuổi.
Nhờ.
Trời cho bà đôi tay, đôi chân nhanh nhẹn để bà có thể chăm lo cho đứa cháu tật nguyền bất hạnh của mình.
trời cho bà đôi tay đôi chân nhanh nhẹn để bà có thể chăm lo cho đứa cháu tật nguyền bất hạnh của mình
Vì cuộc sống mưu sinh, anh Lê Vạn Vụ cũng chẳng còn cách nào khác phải gửi con ở nhà cho bà nội để ra thành phố làm thuê.
Nhà chỉ có hai bà cháu, nhưng chẳng bao giờ được ăn chung một nồi. Ai cũng thương cảm cho hoàn cảnh của bà.
trời cho bà đôi tay đôi chân nhanh nhẹn để bà có thể chăm lo cho đứa cháu tật nguyền bất hạnh của mình
nhà chỉ có hai bà cháu nhưng chẳng bao giờ được ăn chung một nồi ai cũng thương cảm cho hoàn cảnh của bà
trời cho bà đôi tay đôi chân nhanh nhẹn để bà có thể chăm lo cho đứa cháu tật nguyền bất hạnh của mình
Chi là buồn.
Cho nên bà nói tóm lại thì giờ số phận thì bà phải chịu thôi.
Bây giờ khổ nhất là chỉ có bà.
Cháu Hùng được trợ cấp mỗi tháng 180.000 đồng.
Số tiền ít ỏi ấy bà Hoa không dám tiêu mà dành dụm phòng khi cháu đau ốm.
Anh Vụ thu nhập bấp bênh, cũng chẳng đủ thu nhập gửi về cho cả hai bà cháu.
Mỗi năm bà Khoa chỉ trông chờ vào hai sào ruộng.
Nhưng rồi bà cũng chẳng có thời gian nào để làm cả.
Bởi không thể gửi Hùng cho ai được.
Mỗi khi ôm cháu vào lòng.
Trong bà lại thấm thía trọn vẹn nỗi đau.
Bà tan nát cõi lòng khi nghĩ đến đứa cháu nội xấu số.
Xót xa cho gia cảnh tan tác của đứa con trai mình.
Con dâu giờ vào tù, cháu trai chết thảm.
Còn đứa cháu tật nguyền này thì ngày mai cũng chẳng biết ra sao.
Chỉ 1-2 năm nữa thôi, gối trùng chân mỏi.
Và người già thì như chuối chín cây.
Cùng chung nỗi đau đớn với bà Khoa là gia đình của ông Cao Tất Thắng.
Bố mẹ đẻ của phạm nhân Cao Thị Bình. Dừng.
Hơn 2 năm trôi qua kể từ khi xảy ra bi kịch kinh hoàng ấy.
Ông Thắng và vợ chưa khi nào có một giấc ngủ yên.
như là nói chung là ngượng dậy để mà đảm bảo cuộc sống thôi

vì là tôi thấy cái cảnh tôi được quá là khổ nhục
Đối với Nguyễn Văn Thế, bản án 17 năm tù mà luật pháp đã tuyên.
Có lẽ chẳng thấm tháp vào đâu so với bản án đeo bám dày vò anh ta trong gần 7 năm qua.
Và chắc chắn nó sẽ còn theo thế suốt phần đời còn lại.
Nếu như thiếu đi sự an ủi của những người cán bộ trong trại giam Ninh Khánh.
Đặc biệt là sự ra đời của phong trào.
Phạm nhân viết thư gửi lời xin lỗi.
Một lời xin lỗi người thân là điều mà Nguyễn Văn Thế hằng ấp ủ.
Nhưng để nói được thành lời lại là điều không hề dễ dàng.
Đến hôm nay, sau nhiều đêm trăn trở.
Anh ta mới dám cầm bút.
Viết ra những con chữ nói thay mình những lời từ sâu thẳm trái tim.
Vì tôi cảm thấy.
Tôi gây ra tội lỗi quá lớn với gia đình.
Nhân dịp phát động phong trào thi đua.
Tôi rất muốn viết lá thư để bày tỏ những nỗi niềm thầm kín bấy lâu nay trong lòng tôi.
Để tôi viết thư về xin lỗi vợ tôi và toàn thể gia đình tôi.
Để mong được vợ tôi và gia đình tôi tha thứ những lầm lỗi cho tôi.
Bao nhiêu nỗi niềm khổ đau.
Chất chứa trong lòng.
Suốt một thời gian dài.
Được thế nắng nót.
Viết ra những dòng tâm thư.
Đã hơn 6 năm trôi qua.
Đó là những ngày tháng đau khổ.
Tuổi phận của cuộc đời anh.
Anh cảm thấy thời gian vừa qua.
Cứ như sợi dây vô hình.
Từng ngày siết chặt lấy con tim.
Đầy tội lỗi của mình.
Lương tâm anh lúc nào cũng dằn vặt.
Hình bóng về người chồng tồi tệ.
Người cha đáng trách.
Cứ.
Hiển hiện trong tâm trí anh.
Chỉ vì vui chơi ngày Tết quá đà.
Đã biến anh trở thành một con ma men.
Không làm chủ được bản thân của mình.
Giá như ông trời cho anh một điều ước.
Thì anh sẽ ước.
Con trai yêu quý của chúng mình.
Được sống trở lại.
Dù anh có phải chịu trăm ngàn khổ đau.
Hối hận còn trên cả hối hận.
Anh đã mất đi đứa con mà anh yêu thương.
Còn em là người mẹ.
Đã mất đi đứa con trai yêu quý.
Anh thành thật xin lỗi em.
Và toàn thể gia đình.
Trong tấn bi kịch của gia đình.
Chị Thủy có lẽ là người chịu nhiều đau đớn.
Khổ cực hơn cả.
Không chỉ chịu đựng nỗi đau mất con.
Chồng đi tù.
Chỉ còn phải đối diện.
Với nhiều lời đàm tiếu của thiên hạ.
Về bất hạnh của gia đình mình.
Rồi cả trách nhiệm cơm áo.
Gạo tiền nuôi con.
Nuôi chị chồng.
Khiến chị Thủy từng có suy nghĩ.
Buông bỏ tất cả.
Nhưng rồi năm tháng qua đi.
Nỗi đau ngày nào cũng dần nguôi ngoai.
Mấy năm gần đây.
Con gái đã cứng cáp hơn.
Nên một năm đôi.
Chị cũng dẫn con lên thăm cha.
Cốt là để cô bé cảm nhận được tình phụ tử.
Còn về phần mình.
Chị cảm nhận giữa hai vợ chồng dường như.
Có một hố sâu ngăn cách.
Và thật khó.
Để một trong hai người mở lời.
Nay nhận được thư chồng.
Nghe thế trải lòng.
Về những nỗi niềm của mình.
Chị Thủy thấy dâng lên.
Niềm cảm thương.
Anh không biết phải làm sao.
Để bù đắp những tổn thất.
Về tinh thần.
Mà anh đã gây ra cho em và con.
Nhưng từ trong sâu thẳm trái tim của con người.
Anh muốn nói ngàn lời xin lỗi với em.
Và hai con.
Dù anh biết rằng.
Lời xin lỗi này.
Là quá muộn màng.
Niềm động viên.
An ủi lớn nhất đối với anh lúc này.
Chính là em và con gái.
Xin hãy thay anh chăm lo cho con.
Vì đó là niềm hy vọng lớn nhất.
Để anh bớt đi phần nào.
Những dằn vặt lương tâm.
Đón nhận lời xin lỗi.
Dẫu là muộn màng từ chồng.
Nhưng chị Thủy đã thấy lòng mình ấm áp hơn.
Thì ra mọi cay đắng tủi hận.
Mà chị vẫn âm thầm chịu đựng bao năm qua.
Những hy sinh của chị dành cho gia đình và con cái.

Thế đều hiểu và trân trọng.
Từ trong sâu thẳm trái tim.
Mấy năm nay chị đã không còn oán trách chồng nữa.
Bởi suy xét đến cùng.
Nếu không vì ma men dẫn lối.
Hẳn anh sẽ không bao giờ làm điều dại dột như vậy.
Cùng làm cha mẹ.
Nên chị hiểu nỗi đau mất con của anh.
Cũng không hề vơi kém mình.
Cái dáng vẻ già.
Khắc khổ của anh.
Đủ cho thấy anh đã đau khổ dằn vặt.
Đến nhường nào.
Người ta vẫn nói.
Đánh kẻ chạy đi.
Ai nỡ đánh người chạy lại.
Anh chị vẫn còn nặng nghĩa vợ chồng.
Ai nỡ bứt chồi.
Đạo chồng nghĩa vợ.
Giận rồi lại thương.
Tôi mong muốn là.
Làm sao cho anh ấy.
Một ngày gần đây hay là.
Một ngày gần nhất.
Để cho anh ấy về hòa nhập với gia đình.
Với vợ con.
Với anh em trong gia đình.
Cho lương tâm anh ấy thoải mái.
Cho anh khỏi day dứt trong lương tâm.
Vì là không có vợ, không có con.
Không có bố, không có mẹ.
Không có người thân trong gia đình.
Nên là anh ấy thấy là.
Lúc nào anh cũng căng thẳng đầu óc.
Vì anh ấy, bố mẹ anh chết sớm nên là.
Giờ còn có vợ với con.
Thì con chết.
Vợ 7 năm bơ.
Không có một người nào.
Thấy cái khổ cực của anh.
Đúng là tôi.
Vì bố mẹ anh chết sớm.
Minangi ko.
Anh khổ đến bây giờ con anh lại như thế vậy.
Trong khi đó tôi là người vợ.
Tôi gánh chịu cả con lẫn chồng.
Tôi thấy cái cực khổ của anh.
Quá cực.
Mà đến tôi cũng quá là nhẫn nhục.
Trong một cái gia đình.
Cũng lâu lắm rồi.
Phòng khách nhà chị.
Mới treo lại ảnh cưới của hai vợ chồng.
Tấm ảnh như nhắc nhở.
Về những năm tháng nghèo khó.
Mà hạnh phúc.
Vợ chồng luôn thương yêu động viên nhau.
Làm lụng nuôi con.
Tấm ảnh còn giúp chị có niềm tin.
Và kiên định tiến về tương lai.
Dù rằng còn rất xa.
Mới đến ngày vợ chồng con cái.
Chỉ được sum họp.
Dưới một mái nhà.
Còn ngay lúc này đây.
Chỉ mong sớm được trực tiếp.
Nói với chồng lời tha thứ.
Điều mong mỏi của chị Thủy cuối cùng đã đến.
Khi trại giam Ninh Khánh tổ chức.
Hội nghị sơ kết phong trào phạm nhân viết thư.
Với chủ đề.
Gửi lời xin lỗi.
Chị và con gái.
đã được trả lời xin lỗi
Dự.
Vì lá thư do anh Thế viết.
Là một trong 10 lá thư.
Có nội dung chân thành và xúc động nhất.
Được chọn ra từ hàng ngàn lá thư.
Của phạm nhân đang chấp hành án.
Tại trại giam Ninh Khánh.
Mỗi một lá thư.
Là một câu chuyện.
Về số phận người phạm tội.
Về nỗi dây dứt.
Niềm ân hận không giống nhau.
Nhưng đều gửi đi một thông điệp chung.
Đó là lời xin lỗi.
Và cầu mong sự tha thứ.
Nhiều phạm nhân chia sẻ rằng.
Tất cả họ từ lâu.
Đã mong muốn được nói lời xin lỗi.
Nhưng phần vì e ngại.
Phần vì mặc cảm.
Lỗi lầm mình đã gây ra.
Là quá lớn.
Đến bản thân còn không thể tha thứ.
Thì mong sao được gia đình.
Người bị hại.
Và thân nhân của họ.
Sự ân hận.
Day dứt lớn bao nhiêu.
Thì lại càng khó khăn.
Để cất lên lời xin lỗi bấy nhiêu.
Nghe những lời tâm sự trên.
Chị Thủy hiểu đó là tâm trạng của chính chồng mình.
Trong gần 7 năm qua.
Sự ân hận không nói được thành lời.
Giống như một thứ virus.
Từng ngày từng giờ.
Ăn mòn trí lực.
Khiến anh trở thành một cái xác không hồn.
Những ngày cải tạo.
Trong ngày làng những ngày.
Lương tâm anh dằn vặt.
Đánh hình bóng về người.
Trọng tồi tệ.
Một người cha đáng trách ngàn lần.
hứa với anh
Hiện trong tâm trí của anh.
Anh không ngờ.
Cái đêm định mệnh ấy.
Đã cướp đi người con.

và nghiệp ngã anh

Nghiệt ngã thay, người gây ra tội lỗi chính là anh. Gần.
Bảy năm kể từ buổi tối định mệnh ấy.
Gần 7 năm một mình gặm nhấm nỗi cô đơn.
Sau song sắt buồng giam.
Cũng ngần ấy năm.
Ấp ủ một lời xin lỗi.
Đến hôm nay.
Nguyễn Văn Thể mới có đủ tự tin.
Và dũng khí.
Để trực tiếp nói với vợ.
Lời xin lỗi chân thành.
Từ sâu thẳm trái tim.
Tôi là người đã gây ra.
Lỗi lầm quá lớn với gia đình tôi.
Từ khi tôi lên trại đến nay.
Bản thân tôi.
Chưa bao giờ được nguôi ngoai.
Vì việc xảy ra.
Đối với tôi.
Quá đau xót và bất hạnh.
Nhân dịp trại phát động.
Thi đua viết thư.
Gửi lời xin lỗi.
Tôi đã viết thư.
Phải xin lỗi vợ tôi và gia đình.
Qua đây tôi muốn.
Nói lời xin lỗi.
Với em và gia đình.
Mong em và gia đình hãy tha thứ.
Lỗi lầm cho anh.
Mọi việc cũng đã qua rồi.
Anh đừng suy nghĩ nhiều nữa.
Và gia đình cũng đã tha thứ cho anh.
Hai mẹ con em vẫn ổn.
Anh sẽ nuôi dạy con thật tốt.
Và sẽ chăm lo cho đại gia đình mình.
Anh sống phải có niềm tin.
Sống vì.

Đứa con gái bé bỏng của mình mà sống và cải tạo.
Anh xin cảm ơn em và gia đình.
Anh cố gắng cải tạo tốt.
Để sớm trở về với gia đình và xã hội.
Em cố gắng.
Ở nhà nuôi con cho giỏi.
Chờ anh trở về.
Gia đình mình.
Được đoàn tụ em nhé.
Đối với phạm nhân Nguyễn Văn Thể.
Lời xin lỗi khi đã được nói ra.
Chưa hẳn đã khiến lương tâm anh ta hết dằn vặt.
Nhưng nó có thể giúp cho Thế.
Thanh thản hơn.
Để có quyết tâm cải tạo.
Và hy vọng về một ngày.
Được cởi bỏ chiếc áo tù.
Trở về làm người nông dân lương thiện.
Cũng giống như chồng mình.
khi đã trải qua trận tàu của mình
Đã chấp nhận lời xin lỗi.
Và trao lời tha thứ.
Chị Thủy cảm thấy bao nhiêu u uất.
Ngự trị trong lòng bấy lâu nay.
Đã được giải phóng đi phần nhiều.
Cái hố sâu ngăn cách chị và chồng.
Cũng không còn nữa.
Lòng chị dần ngập tràn niềm tin.
Vào một ngày nào đó.
Anh sẽ về.
Để cùng chị sang sẻ mọi nỗi vui buồn.
Trong phần đời còn lại.
Sau những giây phút sum họp ngắn ngủi.
Cùng vợ con.
Nguyễn Văn Thế lại trở về.
Để thi hành nốt bản án còn lại.
Nếu theo đúng bản án.
Mà tòa án đã tuyên.
Thì còn 10 năm nữa.
Thế mới mãn hạn tù.
Tuy nhiên, cơ hội để Nguyễn Văn Thể.
Rút ngắn thời gian chấp hành án.
Sẽ luôn luôn mở rộng.
Nếu như anh có nghị lực.
Và quyết tâm hướng thiện.
Thay cho lời kết.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị.
Một bài hát.
Mà Nguyễn Văn Thế.
Và những người bạn của mình đã viết ra.
Từ chính cuộc đời họ.
Lời bài hát có lẽ.
Cũng chính là lợi thế.
Và những người bạn.
Từng có những lỗi lầm.
Muốn nói với gia đình.
Người thân và cộng đồng xã hội.
Xin mọi người.
Hãy tha thứ.
Tôi được xin, xin đời hãy thứ tha, thứ tha lỗi lầm.
Bao năm tháng bên tôi.
Đường đời muôn lối.
Đã đánh mất cuộc đời tôi.
Khi con tim tôi đầy gian dối.
Ôi tiếc từ đây.
Mong người hãy thứ tha.
Thứ tha lỗi lầm.
Cho một kẻ như tôi.
Làm lại từ đây.
Làm lại chính con người tôi.
Nguyện thời gian trôi.
Sẽ thay đổi tôi từ đây.
để tôi đường tìm lại tôi lúc xưa
Tìm lại tôi lúc xưa.
Vụ án ba câu chuyện.
Thủ phạm nhắc rất nhiều đến cụm từ ân hận.
Song mọi thứ đã quá muộn màng.
Những hài nhi đã mãi mãi ra đi.
Bản thân họ phải trả giá cho hành vi gây ra.
Song nỗi đau của những người ở lại.
Chắc chắn không gì có thể xoa dịu được.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.